Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã lây lan ra 58 tỉnh thành trong cả nước.
Tại tỉnh Quảng Bình, dịch tả lợn châu Phi cũng đã xuất hiện tại ba huyện Minh Hóa.
Tuyên Hóa, Lệ Thủy trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh Quảng Bình đang nỗ lực triển khai mọi biện pháp để khống chế dịch.
Tránh lây lan, ảnh hưởng ngành chăn nuôi trên địa bàn toàn tỉnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên được phát hiện vào ngày 13 tháng 6.
Tại một đàn lợn 108 con của hộ dân ở huyện Minh Hóa.
Sau đó các ổ dịch khác cũng được phát hiện tại các huyện Tuyên Hóa và Lệ Thủy.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch, các địa phương đã tiến hành công bố dịch và tổ chức tiêu hủy toàn bộ số lợn bị nhiễm bệnh. Khi có kết quả xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi thì Ủy ban xã cũng đã phối hợp và chỉ.
Chỉ đạo tiêu hủy ngay trong vòng từ 6 tiếng đồng hồ là chúng tôi tiêu hủy toàn bộ cái số lượng lợn bị dương tính với dịch tả lợn châu Phi, đồng thời là bám sát cái kịch bản phòng chống dịch bệnh của huyện để chỉ đạo tất cả các thôn tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh là tạm dừng vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ sản phẩm.
Trong vòng 30 ngày. Trước diễn biến phức tạp và mức độ lây lan nhanh chóng của dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh Quảng Bình đang nỗ lực triển khai mọi biện pháp để khống chế dịch.
Thành lập các chốt chống dịch trên tuyến đường liên thôn liên xã.
Tăng cường giám sát tình hình dịch bệnh trên đàn lợn tại các địa phương.
Đặc biệt là các hộ chăn nuôi.
Liền kề hộ bị dịch để tránh lây lan, ảnh hưởng ngành chăn nuôi trên địa bàn tỉnh.